Tại Hàn Quốc, trong vòng 16 giờ qua, đã có thêm 374 ca nhiễm mới.
Nâng tổng số ca nhiễm tại Hàn Quốc tăng lên con số là 5.186 ca.
Thông báo của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc cho biết.
Dù đã có 31 bệnh nhân được điều trị khỏi hoàn toàn và dỡ bỏ cách ly.
Song số ca tử vong đã lên tới 28 người, chủ yếu là người già và người mắc bệnh nền từ trước.
Hiện chính phủ Hàn Quốc quyết định tiếp tục lùi thời gian khai giảng năm học mới.
Đến ngày 23 tháng 3 để ngăn sự lây lan chóng mặt của dịch.
Tổng thống Moon Jae-in cũng đã thông báo kế hoạch chi 25 tỷ đô la trực tiếp.
Hoặc gián tiếp để đối phó với dịch bệnh.